Nhìn vào thị trường xuất bản hiện nay thì có thể thấy phần lớn sách cho thiếu nhi là sách dịch, sách dạy kỹ năng, truyện tranh nước ngoài.
Ngày càng ít nhà văn chuyên tâm viết cho trẻ em.
Và để tìm đọc được các tác phẩm của các cây bút nhỏ tuổi đang ngồi trên ghế nhà trường còn khó khăn hơn nữa.
Trong thế kỷ 20 đã có những thời kỳ văn học thiếu nhi phát triển rực rỡ cả về số lượng người viết và tác phẩm.
Nhiều thế hệ người Việt Nam đã lớn lên với những cuốn sách gối đầu giường.
Tuy nhiên, trong gần 20 năm đầu tiên của thế kỷ 21, số tác giả tác phẩm viết cho thiếu nhi để lại ấn tượng mạnh mẽ đang vô cùng hiếm hoi.
Nhìn lại, các thập niên 80, 90 của thế kỷ 20, những tờ báo như Thanh Niên, Tiền Phong, Hoa Học Trò, Thiếu niên Tiền Phong, Áo Trắng, Mực Tím.
Đã góp phần rất lớn vào việc hình thành nên một thế hệ nhà văn tuổi học trò.
Các bút nhóm, hội bút hoạt động rất sôi nổi, các cuộc thi sáng tác liên tục được mở.
Tác phẩm dự thi đăng tải.
Đều đặn trên các ấn phẩm hàng tuần.
Tuy nhiên, những năm gần đây, điều này đã không còn được duy trì.
Lâu rồi tôi không được nhìn thấy những cái như ngày xưa, đó là tiểu hội bút hương đầu mùa này hay là bút nhóm Vò Mê Xanh.
Đến bây giờ thì gần như các tác giả hiện nay là hoạt động một cách rất là độc lập.
Và họ sử dụng cái mạng xã hội như là cái nơi để mà họ trình diễn các tác phẩm của họ.
Và tất nhiên rằng là về chất lượng thì nó sẽ không còn được như ngày xưa nữa.
Bởi vì cái chất lượng bây giờ thì nó dễ dãi hơn.
Thật sự là nó là một sự thảm hại.
Để cải thiện tình trạng ảm đạm của văn học thiếu nhi trong nước.
Bên cạnh sự trông chờ vào các hội nghề nghiệp như hội nhà văn.
Các tác giả trẻ cũng cần thể hiện sự năng động của chính mình.
Những đơn vị xuất bản về mảng sách thiếu nhi cũng đã có những động thái tích cực để đỡ đầu cho những cây bút trẻ.
Các nhà xuất bản bây giờ thì họ cũng mở rộng hơn cái việc đón nhận những cái tác giả trẻ.
Những tác giả chưa từng có tên tuổi ở trên thị trường.
Chúng tôi đã tiếp xúc với những cái gọi là đoàn trường ở trong những cái trường đại học.
Có liên hệ và có tiếp xúc và có thể là tổ chức những cái cuộc thi nho nhỏ.
Hay là những cái cuộc phát động nho nhỏ ở trong những cái trường đại học.
Có liên quan đến lĩnh vực văn học và dịch thuật.
Ghi nhận, tôn vinh, khích lệ, trao giải thưởng, mở các lớp bồi dưỡng hay trại sáng tác.
Cho nhà văn quan tâm đến đề tài thiếu nhi là những điều cần làm.
Đã đến lúc Hội Nhà văn Việt Nam.
Các hội văn học nghệ thuật địa phương và cơ quan báo chí truyền thông.
Cần quan tâm mạnh mẽ, thiết thực hơn đến văn học thiếu nhi.
Để từng bước xóa dần khoảng trống đáng lo ngại hiện nay.